Nằm trong chương trình chuyến công du và làm việc của Thủ tướng Chính phủ tại Vương quốc Bỉ.
Chiều ngày 15 tháng 12 theo giờ địa phương, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dẫn đầu đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam đã hội đàm với bà Nicole Demore.
Quốc vụ Khanh, phụ trách di cư và tị nạn, Bộ Nội vụ Vương quốc Bỉ.
Thay mặt đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc chân thành cảm ơn bà Quốc vụ Khanh.
Đã dành thời gian đón tiếp và làm việc cùng đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cho biết hiện Việt Nam đang hoàn thiện dữ liệu công dân đã xác thực định danh điện tử.
Bỉ là quốc gia có nhiều kinh nghiệm trong lĩnh vực này.
Vì vậy, Việt Nam mong muốn tham khảo những kinh nghiệm quý báu của Bỉ và EU để phục vụ cho công cuộc phát triển đất nước.
Cũng như cùng với các nước ASEAN thực hiện thành công xã hội số.
Dựa trên những thành tựu hợp tác trong thời gian qua, Bộ Công an Việt Nam mong tiếp tục cùng Bộ Nội vụ Vương quốc Bỉ.
Triển khai và tăng cường hợp tác trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đặc biệt trong lĩnh vực phòng chống di cư trái phép, mua bán người, tội phạm ma túy.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị hai bên sớm thống nhất những nội dung của dự thảo hai văn kiện hợp tác.
Để tiến tới ký kết trong thời gian sớm nhất.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc trân trọng mời bà Quốc vụ Khanh sang thăm Việt Nam vào thời gian thuận tiện trong năm 2024.
Đồng thời chúc bà Quốc vụ Khanh cùng các lãnh đạo, đơn vị tham gia làm việc với đoàn Việt Nam và gia đình.
Đón Giáng sinh an lành, sức khỏe, hạnh phúc, thành công.
Bà Nicole Demo trân trọng cảm ơn Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc và vui vẻ nhận lời.